Thưa quý vị, Công an thành phố Ninh Bình, tỉnh Ninh Bình vừa tiến hành kiểm tra cửa hàng kinh doanh quần áo.
Tại số nhà 83 trên đường Nguyễn Văn Cừ do Dương Văn Cao và vợ là Hoàng Thị Mỹ Hằng làm chủ.
Cùng một số đối tượng đang có hoạt động lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua mạng viễn thông.
Lực lượng công an thu giữ 10 bộ máy tính, 11 điện thoại di động, nhiều gói bưu phẩm đựng sim điện thoại.
Hơn 1 thẻ sim điện thoại và sim data cùng nhiều vật dụng là thẻ bùa, giấy chứng nhận công đức, vật phẩm phong thủy.
Các đối tượng khai đã mua data là danh sách thông tin khách hàng và phôi sim không còn giá trị sử dụng.
Sau đó giả danh là nhân viên nhà mạng, gọi điện thoại tư vấn, lừa bán các sim không còn sử dụng hoặc là giả cô đồng.
Trào bán các vật phẩm phong thủy giá trị thấp được cúng bùa chú cho những người nhẹ dạ cả tin với giá trị cao nhằm chiếm đoạt tài sản.
Từ năm 2019 đến nay, với thủ đoạn như trên, các đối tượng đã lừa đảo gần 60.000 bị hại ở 40 tỉnh thành trên cả nước.
Và chiếm đoạt số tiền gần 14 tỷ đồng.